Xin kính chào quý vị, bây giờ là những tin tức trong bản tin 113 online cập nhật.
Tòa án Nhân dân cấp cao Hà Nội mở phiên tòa xét xử phúc thẩm, xét đơn kháng cáo của bị cáo Phạm Thị Đoan Trang.
Chú phường Cát Linh, quận Đống Đa, Hà Nội về tội tuyên truyền chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ ngày 16 tháng 11 năm 2017 đến ngày 5 tháng 12 năm 2018.
Bị cáo Phạm Thị Đoan Trang có hành vi làm, tàng trữ, lưu hành các tài liệu, bài viết có nội dung nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Ngoài ra, bị cáo Đoan Trang còn trả lời phỏng vấn trên truyền thông nước ngoài với nội dung xuyên tạc đường lối chính sách của Đảng.
Phỉ báng chính quyền nhân dân, phao tin bịa đặt gây hoang mang trong nhân dân.
Vào giữa tháng 12 năm 2021, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã xét xử sơ thẩm vụ án và tuyên phạt 9 năm tù.
Đối với bị cáo về tội tuyên truyền chống nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Sau đó bị cáo Trang có đơn kháng cáo.
Tại phiên phúc thẩm, bị cáo Phạm Thị Đoan Trang tiếp tục cho rằng mình không phạm tội và kêu oan.
Tuy nhiên bị cáo không thành khẩn khai báo, có thái độ chống đối.
Trên cơ sở xét hỏi công khai tại phiên phúc thẩm, căn cứ lời khai, tài liệu, kết quả giám định.
Tòa phúc thẩm nhận định đủ cơ sở để kết luận hành vi phạm tội của bị cáo.
Việc tòa sơ thẩm tuyên án phạt 9 năm tù đối với bị cáo Phạm Thị Đoan Trang.
Về tội tuyên truyền chống nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Là đúng người, đúng tội, không oan, hình phạt phù hợp với hành vi phạm tội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lâm Đồng đã thực hiện lệnh bắt tạm giam hai bị can.
Đang công tác tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Lâm Đồng, CDC Lâm Đồng.
Để điều tra làm rõ về hành vi tham ô tài sản.
Thông tin ban đầu, hai nhân viên thuộc khoa xét nghiệm của CDC.
Lâm Đồng bị bắt tạm giam gồm Nguyễn Xuân Đạt và Phạm Thị Hoa.
Hành vi sai phạm được xác định xảy ra trong đợt cao điểm dịch covid mười chín.
Với số tiền chiếm đoạt khoảng 600 triệu đồng.
Cụ thể, hai nhân viên này đã nâng khống giá thiết bị sinh phẩm xét nghiệm.
Đồng thời cả hai còn thực hiện xét nghiệm mẫu gộp nhưng lại công khai trên giấy tờ là mẫu đơn.
Sau đó bán lại sinh phẩm, kit xét nghiệm và các vật tư xét nghiệm dư dôi.
Cho công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Cùng với lệnh bắt tạm giam, cơ quan cảnh sát điều tra cũng đã khám xét nhà riêng.
Và nơi làm việc của hai bị can trên.
Lực lượng chức năng đã thu giữ một số tài liệu có liên quan để phục vụ công tác điều tra.
Đối tượng Biện Thanh Tú, chú thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu làm nghề môi giới nhà đất.
Bị truy nã vì chiếm đoạt tiền đặt cọc của khách hàng.
Bị bắt khi đang lẩn trốn tại xã Tân Thạnh, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu.
Năm 2018, Tú đã thỏa thuận làm hợp đồng đặt cọc với hai người mua đất.
Và nhận tổng số tiền hơn 230 triệu đồng nhưng không làm giấy xác nhận của chính quyền địa phương.
Rồi cắt liên lạc với chủ đất và người mua đất.
Bằng thủ đoạn này, đối tượng đã chiếm đoạt số tiền đặt cọc của khách hàng.
Vào ngày 21 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Biện Thanh Tú.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, song Tú đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Ngày 12 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Bình.
Đã ra quyết định truy nã đặc biệt nguy hiểm đối với bị can Biện Thanh Tú.
Tám năm tù là bản án vừa được tuyên dành cho bị cáo Lê Kim Thanh.
chú thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Theo cáo trạng, vào đầu năm 2019, Thanh dùng thông tin về hai thửa đất trước đây.
Có người nhờ Thanh môi giới và Thanh có chụp hình giữ lại để làm giả giấy tờ đất.
thông qua thủ đoạn trên từ tháng bảy năm hai nghìn mười chín
Đến tháng 10 năm 2019, Thanh đã làm giả 4 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Đem đi chuyển nhượng, mua bán cho bốn người dân ở Phú Quốc để chiếm đoạt số tiền 4,2 tỷ đồng.
Sau khi bại lộ, Thanh bỏ trốn khỏi địa phương nên bị công an phát lệnh truy nã.
Đến ngày 27 tháng 4 năm 2021, Thanh bị sa lưới và bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Bắt tạm giam đến ngày đưa ra xét xử.
Ngoài mức án nói trên, hội đồng xét xử còn tuyên buộc bị cáo Thanh.
Trả lại số tiền chiếm đoạt của các bị hại là 4,2 tỷ đồng.
Chuyển sang những thông tin khác.
Theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Tính đến sáng ngày hôm nay, hoàn lưu của bão số 3 đã làm ngập cục bộ.
Tại một số nơi, sạt lở cục bộ 10 điểm, hàng loạt cây xanh.
Trên các tuyến phố của các địa phương trong tỉnh Quảng Ninh bị gãy đổ.
Tại thành phố Móng Cái, Quảng Ninh, hơn 120 cây xanh bị gãy đổ trên các tuyến phố.
Khoảng 14 hectare lúa hoa màu bị ngập, ngập cục bộ khu vực Hải Hòa.
Tại Hải Phòng, hoàn lưu bão số 3 đã gây ngập cục bộ một số tuyến phố.
Tại quận Kiến An, hiện nước đang rút dần.
Các quận Hải An, Hồng Bàng, Lê Trân, Ngô Quyền, Kiến An bị ngập nhiều nhất.
Một số tuyến đường đã xảy ra tình trạng sạt lở, sụt lún.
Có 70 cây xanh bị bật gốc gãy đổ.
Đến sáng nay, lực lượng chức năng đã khắc phục xong các sự cố.
Trên địa bàn làng Đê Sơ, xã Ea Me, huyện Chư Prong, tỉnh Gia Lai.
Mưa to và rông sét đã làm hai người chết do bị sét đánh.
Đối với các tỉnh thành phố bị thiệt hại do hoàn lưu bão số 3.
Hiện chính quyền các địa phương đang tiếp tục ra soát tình hình.
Tổ chức khắc phục hậu quả mưa bão, thông cống rãnh để nước thoát nhanh.
Đảm bảo an toàn giao thông, khắc phục các điểm sạt lở, tránh ách tắc giao thông.
Để chủ động ứng phó với các hiện tượng thời tiết nguy hiểm trong thời gian tới.
và khắc phục hậu quả thiên tai do hoàn lưu bão số 3 gây ra.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Đề nghị các tỉnh, thành phố tiếp tục chủ động ứng phó bão và gió mạnh.
Trong đó tập trung vào việc triển khai thực hiện.
Việc theo dõi chặt chẽ các bản tin dự báo, cảnh báo.
Thông tin kịp thời cho các cấp chính quyền nhân dân để chủ động phòng tránh.
Các địa phương chỉ đạo kiểm tra, rà soát, sẵn sàng phương án đảm bảo an toàn.
Các hầm lò khai thác khoáng sản, các hồ chứa hạ du, hệ thống đê điều.
Đặc biệt là các hồ chứa nhỏ, hồ thủy lợi và trọng điểm đê điều sung yếu.
Bố trí lực lượng thường trực về vận hành điều tiết và sẵn sàng xử lý các tình huống có thể xảy ra.
Tại tỉnh Vĩnh Phúc, sau cơn mưa lớn kéo dài đêm 25 rạng sáng ngày 26 tháng 8.
Nhiều tuyến đường trên địa bàn tỉnh bị ngập nặng hoặc là sạt lở.
Một số khu dân cư bị nước dâng cao tràn vào nhà.
Trước tình hình trên, Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã triển khai lực lượng hỗ trợ nhân dân khắc phục hậu quả mưa bão.
Sáng ngày 26 tháng 8, nước dâng cao ở địa bàn thôn Cửu Yên, xã Hợp Châu, huyện Tam Đảo.
Hầu hết nhà dân ở đây đã bị nước tràn vào nhà.
Công an huyện Tam Đảo đã triển khai lực lượng đến từng gia đình hỗ trợ nhân dân di chuyển tài sản, vật nuôi đến nơi an toàn.
Cùng với công an huyện Tam Đảo, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh và công an các huyện thành phố.
Đã phân công lực lượng tiến hành chốt chặn phân luồng giao thông.
Đảm bảo an toàn cho người và phương tiện tại các tuyến đường bị ngập nước, các ngầm tràn và các điểm sạt lở.
Văn phòng Bộ Công an có công điện số 12 gửi Ban Chỉ huy ứng phó với biến đổi khí hậu phòng chống thiên tai.
Tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự, ban chỉ huy UBT các đơn vị.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Cục Cảnh sát Giao thông, Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng, Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Ban chỉ huy UPT Công an các tỉnh Bắc Bộ và Thanh Hóa về việc chủ động ứng phó với diễn biến bão, mưa lớn, lũ, lũ quét và sạt lở đất.
Thông báo để chủ động ứng phó với diễn biến bão, mưa lớn, lũ, lũ quét và sạt lở đất.
Văn phòng Bộ Công an, Thường trực Ban chỉ đạo UPT Bộ Công an đề nghị Ban chỉ huy UPT Công an các đơn vị địa phương.
Thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, Bộ Công an và chính quyền địa phương về công tác ứng phó thiên tai.
Theo dõi sát diễn biến của bão, mưa lớn, lũ, lũ quét và sạt lở đất để triển khai các phương án, kế hoạch, lực lượng, phương tiện và điều kiện ứng phó.
Đảm bảo phát huy vai trò xung kích tuyến đầu của lực lượng công an nhân dân trên mặt trận phòng chống thiên tai.
Đảm bảo an ninh trật tự tại các địa phương, bố trí lực lượng kiểm soát, hướng dẫn giao thông, nhất là qua các gầm.
Khu vực ngập sâu, nước chảy xiết, đảm bảo giao thông thông suốt trên các trục giao thông chính khi xảy ra thiên tai.
Sẵn sàng phương án huy động lực lượng công an địa phương, công an xã chính quy và các đơn vị của bộ đứng chân trên địa bàn.
Giúp nhân dân ứng phó với bão, mưa lớn, lũ, lũ quét và sạt lở đất.
Bố trí lực lượng phương tiện, phối hợp chặt chẽ với các ngành và lực lượng kiểm tra.
Rà soát các khu dân cư ven sông, suối, khu vực trũng thấp có nguy cơ cao xảy ra ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất.
Để chủ động tổ chức di rời, sơ tán người dân khi có tình huống xảy ra.
Hỗ trợ nhân dân khắc phục các hậu quả của thiên tai, tổ chức cứu hộ, cứu nạn khi có yêu cầu của địa phương.
Chủ động các phương án phòng chống thiên tai trong cơ quan, đơn vị công an, bảo đảm an toàn về tính mạng.
Sức khỏe cho các lực lượng trực tiếp làm nhiệm vụ phòng chống thiên tai và an toàn của trụ sở.
Tài liệu, trang thiết bị làm việc, các cơ sở giam giữ của lực lượng công an nhân dân.
Riêng đối với tỉnh Quảng Ninh, ngoài những nội dung trên, cần quản lý chặt chẽ các phương tiện ra khơi.
Tiếp tục ra soát, thông báo, kêu gọi và hướng dẫn các phương tiện tàu thuyền còn đang hoạt động.
Trong khu vực ảnh hưởng của bão nhanh chóng di chuyển ra khỏi khu vực nguy hiểm hoặc về nơi tránh trú.
Kịp thời thông tin về tình hình và hình ảnh hoạt động của lực lượng công an nhân dân trong phòng chống thiên tai.
Tổ chức tốt các công tác trực ban, trực chỉ huy, bảo đảm quân số, sẵn sàng triển khai các nhiệm vụ.
Bảo đảm an ninh trật tự và phòng chống thiên tai, thực hiện nghiêm chế độ thông tin, báo cáo về Văn phòng Bộ.
Tiếp theo bản tin là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng Hoàng Thị Hằng, sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú tại tổ 13B, phường Thịnh Quang, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng có nốt ruồi cách 3 cm trước mép trái.
Và đối tượng Nguyễn Minh Tuấn, sinh năm 1970, hộ khẩu thường trú tại số 1, ngõ Trần Cao Vân, phường Phố Huế, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng có sẹo chấm cách 2,2 cm trên sau đầu lông mày trái.
Còn về tội tàng trữ trái phép chất ma túy, Công an huyện Tam Nông, tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hoàng Văn Anh.
Sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại xã Nghĩa An, thị xã Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái.
đặc điểm nhận dạng đối tượng cao mười m bảy mươi và có xeo tròn cách một cm trên sau đuôi mắt trái
Sẹo tròn cách 1 cm trên sau đuôi mắt trái.
Với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng. Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.